Với hành vi giết người, Nguyễn Hồng Quân sinh năm 2000 trú tại phường Lái Hiếu, thành phố Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang khởi tố và lệnh tạm giam để điều tra xử lý nghiêm trước pháp luật.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào khoảng 1 giờ ngày 29 tháng 3, Quân điều khiển xe mô tô chở bạn gái đi trên đường.
Đoạn thuộc khu vực 1 phường Lái Hiếu, thành phố Ngã Bảy.
Thì có hai thanh niên đi xe mô tô từ phía sau vượt lên nẹt bô rú ga.
Cho rằng hai người này thách thức nên Quân tăng tốc đuổi theo.
Sau đó lấy một cây dao tự chế chém cả hai thanh niên trên gây thương tích phải đưa đi cấp cứu.
Hiện cả hai đã qua cơn nguy kịch.
Còn Nguyễn Hồng Quân sau khi gây án đã bỏ trốn và ra đầu thú tại công an thành phố Ngã Bảy vào ngày hôm sau.